Thưa quý vị, do ảnh hưởng của cơn bão số 8 trong những ngày vừa qua trên địa bàn tỉnh Quảng Bình có mưa vừa, có nơi mưa rất to, nhiều điểm ngập lụt sạt lở đất gây ách tắc giao thông cục bộ.
Theo đó, trên địa bàn huyện miền núi Minh Hóa, Quảng Bình, khu vực Hung Châu ở xã Thượng Hóa, các ngầm Hà Nông, Co Pi, Tô Cổ ở xã Trọng Hóa bị ngập sâu trong nước hơn 1 mét, chiều dài 150 mét.
Trên đường 12A đoạn qua km 115+250 thuộc địa phận bản Lé, xã Trọng Hóa, khu vực bạt Ta Luy phía sau nhà cây xăng của công ty xăng dầu Quảng Bình bị sạt lở nghiêm trọng.
Khu vực sạt lở cách móng nhà 5 mét với chiều dài sạt lở hơn 20 mét.
Và hiện nay chính quyền xã Trọng Hóa đã có yêu cầu nhân viên cây xăng báo với công ty có biện pháp di rời để đảm bảo an toàn trước khi bão số 8 đổ bộ vào đất liền được an toàn.
Để chủ động ứng phó với diễn biến của cơn bão trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp.
Công an tỉnh Quảng Bình đã và đang khẩn trương triển khai các biện pháp ứng phó với phương châm 4 tại chỗ, 3 sẵn sàng.
Bảo đảm an toàn phòng chống dịch covid mười chín, phù hợp với diễn biến của cơn bão, mưa lớn và tình hình cụ thể tại địa phương.
Ngay từ chiều tối ngày hôm qua, lực lượng công an đã đẩy mạnh công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn, an toàn về người, tài sản của nhân dân.
Ra soát phương án chủ động bố trí các lực lượng, phương tiện, trang thiết bị tại các khu vực trọng điểm để sẵn sàng hỗ trợ địa phương sơ tán nhân dân.
Cứu nạn cứu hộ, khắc phục hậu quả thiên tai bão lũ, vệ sinh môi trường, phòng chống dịch bệnh khi có yêu cầu.
Bố trí lực lượng kiểm soát 8 cano cao tốc ở các địa bàn sung yếu trọng điểm của các huyện, thị xã, thành phố để kịp thời hướng dẫn phân luồng giao thông.
Nhất là qua các ngầm tràn nước chảy xiết, các khu vực ngập lụt chia cắt, kiên quyết không để người dân và phương tiện di chuyển khi không đảm bảo an toàn.
Sẵn sàng lực lượng, vật tư, phương tiện để khắc phục sự cố, bảo đảm an toàn giao thông thông suốt trên các trục giao thông chính khi xảy ra mưa lớn.